Những năm qua do công tác bảo vệ môi trường chưa được coi trọng nên tỉnh Quảng Bình xuất hiện những điểm nóng về ô nhiễm gây bức xúc trong nhân dân.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc của các ngành chức năng và chính quyền địa phương, các đơn vị sản xuất, kinh doanh đã thực hiện nhiều biện pháp.
Nhằm giảm thiểu tình trạng ô nhiễm môi trường. Những điểm nóng về ô nhiễm trước đây đã được xóa bỏ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đầu năm 2019, người dân sống tại tổ dân phố truyền thống hữu nghị và dũng cảm thị trấn nông trường Việt Trung, huyện Bố Trạch.
Bức xúc vì phải sống chung với ruồi và mùi hôi do công ty trách nhiệm hữu hạn chăn nuôi Hòa Phát Quảng Bình.
Vận chuyển phân bò chưa qua xử lý ra đồng bón cho cây trồng gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc của chính quyền địa phương, công ty đã đầu tư hơn 140 tỷ đồng hoàn thiện các hạng mục.
Theo cam kết bảo vệ môi trường, đến nay tình trạng ô nhiễm đã được cải thiện đáng kể.
Lần tiếp xúc cử tri với Hội đồng nhân dân thì cũng được đề đạt, cho nên qua quá trình họ thực hiện thì nói nhìn chung sau này thì tương đối là ổn định và tốt rồi. Là về mặt giải quyết về môi trường là giải quyết như là cơ bản là dứt điểm. Và sắp tới là cũng công ty cũng đã xây dựng thêm những cái biện pháp dự phòng để cho tính bền vững nó cao hơn. Ngoài cơ sở chăn nuôi Hòa Phát tại Quảng Bình.
Nhiều đơn vị như nhà máy xi măng Vạn.
Ninh, xi măng Sông Danh, nhà máy tinh bột sắn từng là điểm nóng về ô nhiễm môi trường trên địa bàn.
Sau khi các ngành chức năng vào cuộc, các đơn vị đã đầu tư xây dựng và hoàn thiện các hạng mục.
Cam kết bảo đảm không gây ô nhiễm môi trường, nhờ đó tình trạng ô nhiễm cơ bản được kiểm soát.
Công tác bảo đảm vệ sinh môi trường tại doanh nghiệp sản xuất là một vấn đề hết sức quan trọng và cần phải bảo đảm lâu dài.
Với việc vào cuộc của cả hệ thống chính trị với phương châm không đánh đổi môi trường lấy phát triển kinh tế.
Hy vọng tương lai Quảng Bình sẽ không còn điểm nóng ô nhiễm môi trường.